Nghiện game vay online, vay tiền của chủ xưởng sản xuất để lấy tiền nạp thẻ chơi game nhưng bị từ chối.
Nguyễn Văn Long ở thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ đã bực tức đột đốt xưởng sản xuất.
Và với hành vi này, Nguyễn Văn Long đã bị công an huyện Vĩnh Tường bắt giữ.
Ngày 27 tháng 12, tại xưởng sản xuất đệm PE ở xã Lũng Hòa, huyện Vĩnh Tường.
Do anh Nguyễn Văn Duy làm chủ bất ngờ xảy ra cháy, thiệt hại về tài sản gần 5 tỷ đồng.
Sau khi vụ cháy xảy ra, anh Duy xem lại camera an ninh của xưởng.
Phát hiện có dấu hiệu nghi vấn nên đã trình báo đến cơ quan công an.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an huyện Vĩnh Tường nhanh chóng vào cuộc.
Làm rõ nguyên nhân vụ cháy, xác định đối tượng gây ra đám cháy là Nguyễn Văn Long.
Sinh năm 1993 ở thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.

Là công nhân tại xưởng sản xuất đệm PE, Long nắm khá rõ các vị trí lắp đặt camera an ninh trong xưởng.
Vì vậy, khi thực hiện hành vi đốt xưởng, Long đã đi men theo bờ tường để tránh sự theo dõi của camera an ninh.
Đốt lần một không thấy cháy, Long tiếp tục đốt lần hai.
Khi thấy xưởng cháy, Long vẫn bình tĩnh để tham gia chữa cháy cùng mọi người.
Lo sợ về hành vi mình bị bại lộ, Long đã trốn về thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Và bị công an huyện Vĩnh Tường bắt giữ.
Ngay sau khi cơ quan cảnh sát điều tra công an Tường nhận được tin báo về cái vụ cháy xảy ra ở xã Lũng Hòa, huyện Tường.
Thì cơ quan điều tra đã tập trung và huy động toàn bộ lực lượng tinh nhuệ tiến hành điều tra.
Chúng tôi đã thực hiện công tác là khám nghiệm hiện trường vụ cháy, thu giữ vật chứng liên quan và tổ chức truy tìm xác minh đối tượng.
Sau khoảng một ngày tích cực điều tra thì cơ quan điều tra cũng đã truy bắt được đối tượng, đưa về trụ sở cơ quan điều tra.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng đã thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội của bản thân.
Ngày 4 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Tường đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Văn Long để điều tra về hành vi hủy hoại tài sản.